Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức nóng nhất liên quan đến vụ sát hại nữ chủ shop ở Bắc Giang.
Mới nhất ngày 12 tháng 4, Công an huyện Tân Yên, Bắc Giang đã bắt giữ đối tượng Phạm Thị Hà, hung thủ trong vụ án giết người đêm 11 tháng 4 tại thị trấn Nhã Nam.
Khi đang trốn trong một ngôi nhà bỏ hoang cách nơi gây án không xa.
Tuy nhiên, điều khiến cư dân mạng và những người theo dõi vụ việc bàng hoàng hơn là việc đối tượng Phạm Thị Hà và nạn nhân có quan hệ họ hàng.
Hà khai nhận với cơ quan cảnh sát điều tra rằng đã sinh lòng ghét bỏ nạn nhân và nung nấu ý định giết người từ lâu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự đã chủ trì phối hợp với Công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Sau 12 giờ đồng hồ truy tìm, trưa ngày 12 tháng 4, đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ đối tượng tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Ngày 12 tháng 4, Công an huyện Tân Yên, Bắc Giang bắt giữ đối tượng Phạm Thị Hà, hung thủ trong vụ án giết người đêm 11 tháng 4 tại thị trấn Nhã Nam khi đang trốn trong một ngôi nhà bỏ hoang cách nơi gây án không xa.
Kết quả điều tra xác định khoảng 22 giờ ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang nhận tin báo tại khu vực tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là chị GTTM, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, đã bị đối tượng Phạm Thị Hà dùng dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và cổ, khiến nạn nhân bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
An ninh thủ đô cho biết đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân, biết chị M mở cửa hàng quần áo nên đến xem và mua hàng, nhưng chị M không bán và thể hiện thái độ nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Hà nói, nó sống hay giả tạo, sống hay thái độ với em.
Trước đó khoảng một tuần, Hà mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao.
Tối 11 tháng 4, khi gặp chị M tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến nữ chủ cửa hàng quần áo trọng thương dẫn đến tử vong.
Gây án xong, Hà bỏ khai nhận định dùng thuốc chuột tự tử nhưng bất thành.
Phạm Thị Hà và nạn nhân TM có quan hệ họ hàng, gọi nhau là chị em.
Chị TM vừa mở cửa hàng bán quần áo thời trang tại nhà.
Trong khi đó Hà không có nghề nghiệp ổn định, từ nhiều năm trước đi làm ăn xa, gần đây trở về địa phương.
Còn trên báo Công an Nhân dân có bài viết lời khai ớn lạnh của kẻ đâm chết nữ chủ cửa hàng quần áo.
Nội dung bài viết cũng đề cập về sự việc trên, cùng với đó cũng khẳng định.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân, biết chị M mở cửa hàng quần áo nên đến xem và mua hàng.
Nhưng chị M không bán và thể hiện thái độ nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Nạn nhân là người hiền lành.
Trong khi đó, Hà không có nghề nghiệp ổn định, từ nhiều năm trước đi làm ăn xa, gần đây trở về địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục đấu tranh, làm rõ và xử lý theo quy định.

bước đầu đấu tranh đối tượng hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân biết chị m mở cửa hàng quần áo nên đến xem và nung nấu ý định
Ở nhà chỉ ăn chơi.
Mới nhất, theo tờ Pháp luật và Bạn đọc của báo Sức khỏe và Đời sống.
Tiết lộ lời của một cán bộ điều tra thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang PC02 cho biết.
Hà có nhân thân bất hảo khi có một tiền án về tội môi giới mại dâm và bị xử phạt 6 tháng tù giam.
Sau khi trở về địa phương, Hà sống một mình vì bố và em trai đều đang đi làm xa, mẹ đối tượng đã mất.
Nữ nghi phạm cũng chưa lập gia đình hay có mối quan hệ tình cảm với ai.
Thời gian gần đây, Hà chỉ ăn chơi, không lao động và cũng không có nghề nghiệp ổn định.
Ả cũng không giao du tiếp xúc với ai ở địa phương, cuộc sống tương đối khép kín.
Tuy nhiên, một số người dân trong khu vực cũng cho biết trước khi gây án.
Phạm Thị Hà đã từng rút dao dọa chém một tiểu thương ngoài chợ vì xích mích khi mua bán.
Nói về việc dư luận đồn đoán Hà có bệnh lý về thần kinh.
Vị cán bộ cho hay, người phụ nữ này không có biểu hiện bệnh lý tâm thần khi bị bắt giữ.
Và cả trong quá trình làm việc với cơ quan công an.
Tại địa phương, Hà cũng không thuộc diện theo dõi người có bệnh tâm thần, không có hồ sơ bệnh án.
Làm việc với công an, Phạm Thị Hà khai nhận bản thân và chủ shop quần áo GTTM không có mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Cô ta từng mua quần áo ở shop của chị M nhưng không vừa ý.
Nên chiều tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo, song chị M không đồng ý.
Có thể đối diện án tử hình.
Cùng với đó, trao đổi với báo chí, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, vụ án trên đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận.
Nên cần thiết phải xử lý nghiêm minh nghi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin ban đầu, để thực hiện hành vi phạm tội, Hà đã chuẩn bị hung khí nguy hiểm là con dao mang theo.
Chọn thời điểm đêm muộn cuối ngày không có người đã đến gặp chị M tại ngõ gần nhà.
Hà sau đó đã sử dụng dao chém nhiều nhát vào vùng trọng yếu khiến chị M bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xét hành vi phạm tội của nữ nghi phạm thể hiện sự côn đồ hung hãn, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt đã sử dụng hung khí chém nhiều nhát.
Vào các vùng trọng yếu trên cơ thể nạn nhân gây tử vong đã cấu thành tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm M, khoảng 1 điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Đối với hành vi sử dụng dao chém kinh hoàng liên tiếp nhiều nhát, nạn nhân có thể sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng.
Được quy định tại điểm E, khoản 1, điều 52 Bộ luật hình sự, cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Luật sư Thơm nêu quan điểm, hành vi phạm tội của đối tượng đã gây tang thương mất mát cho gia.
Gì bù đắp được. Đang tâm tước đoạt tính mạng của nữ chủ nhân trẻ tuổi khi bắt đầu khởi nghiệp đã gây nên sự thương tiếc cho mọi người trong xã hội. Hành vi của đối tượng không những đã tước đoạt đi quyền sống của công dân được pháp luật bảo vệ mà còn gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Nên nếu đối tượng có đầy đủ năng lực chịu trách nhiệm hình sự thì sẽ phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật. Nữ chủ shop quần áo mới trở về Bắc Giang mở cửa hàng trước khi bị sát hại.
Tiếp đó, người thân cho biết nhiều năm trước M và Phú Quốc sinh sống cùng bố mẹ và cô gái này mới trở về Bắc Giang mở shop quần áo gần đây.
Sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý, thi thể nữ chủ shop quần áo xấu số là chị GTTM, 25 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang, đã được bàn giao cho gia đình tiến hành các thủ tục tang lễ.
Chiều ngày 13 tháng 3, tang lễ chị M được diễn ra theo phong tục địa phương.
Rất đông người thân, bạn bè tới gửi lời chia buồn, động viên gia đình.
Một người trong họ tộc của nạn nhân cho biết, vào ngày xảy ra sự việc tối 11 tháng 4, shop quần áo của M bị mất nước nên cô gái này vào nhà bà ngoại gần đó để sinh hoạt.
Quãng đường từ shop và đến nhà bà ngoại không xa, nhưng con ngõ vắng người qua lại.
Khi chị M đến gần nhà bà ngoại thì bất ngờ bị Phạm Thị Hà, khách hàng mua quần áo, dùng dao tấn công.
Lúc này do trời tối, một người hàng xóm chứng kiến sự việc còn nghĩ rằng đây là vụ đánh ghen.
Sau khi đâm chị M, Hà nhanh chóng tẩu thoát. Sau đó mọi người nhanh chóng đưa nữ chủ shop quần áo đi cấp cứu, nhưng chị đã không qua khỏi.
Người thân chị M cũng cho biết sau khi gây án, Hà định ném con dao xuống ao nước gần hiện trường, nhưng con dao lại mắc trên cành cây.
Được biết chị M theo bố mẹ vào Phú Quốc, Kiên Giang sinh sống nhiều năm trước.
Vào cuối năm 2021, M trở lại nhà Bắc Giang và cùng người thân mở shop bán quần áo.
Nhiều người từng tiếp xúc đều đánh giá M là cô gái thông minh, xinh đẹp.
Đây là vụ án nghiêm trọng về an ninh trật tự, đối tượng đã sử dụng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân, khiến nạn nhân tử vong.
Những dấu hiệu để lại trên cơ thể nạn nhân cho thấy hành vi của đối tượng gây án là rất hung hãn, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác.
Vậy là đã rõ lời khai và Hà đã khai nhận hành vi của mình.
Quý vị có suy nghĩ gì về hành vi và lời khai máu lạnh của đối tượng Hà?
Cuối cùng, nữ nghi phạm sát hại nữ chủ shop ở Bắc Giang đối diện với mức án nào?
Chúng tôi gửi đến quý vị và khán giả ở những tin tức tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.